Tổng cục Thuế cũng yêu cầu các cục thuế chỉ đạo các đơn vị chấn chỉnh, khắc phục sai phạm qua công tác kiểm tra.
Rà soát các hồ sơ cấp bán lẻ hóa đơn nhằm đẩy lùi các hành vi vi phạm liên quan đến công tác cấp bán hóa đơn lẻ.
Được biết, Tổng cục Thuế đã ban hành quy trình bán lẻ, cấp lẻ hóa đơn nhằm nâng cao chất lượng công tác quản lý.
Và tăng cường sự giám sát giữa các bộ phận tham gia quy trình bán lẻ, cấp lẻ hóa đơn.
Từ 13 tháng 5 năm 2019, nhà đầu tư nước ngoài là người không cư trú được đặt cọc, ký quỹ bằng ngoại tệ chuyển khoản.
Khi tham gia đấu giá mua cổ phần tại các doanh nghiệp nhà nước.
Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành thông tư số 03/2019/TT-NHNN sửa đổi, bổ sung một số điều của thông tư số 32/2013/TT-NHNN.
Ngày 26 tháng 12 năm 2013 của Thống đốc Ngân hàng Nhà nước hướng dẫn thực hiện quy định hạn chế sử dụng ngoại hối trên lãnh thổ Việt Nam.
Theo đó, thông tư số 03 sửa đổi, bổ sung điều 4 thông tư số 32 theo hướng cho phép nhà đầu tư nước ngoài được đặt cọc, ký quỹ bằng ngoại tệ chuyển khoản.
Khi tham gia đấu giá trong các trường hợp sau.
Mua cổ phiếu tại doanh nghiệp nhà nước, thực hiện cổ phần hóa được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Mua cổ phần, phần vốn góp của nhà nước tại doanh nghiệp nhà nước đầu tư vào doanh nghiệp khác, thực hiện thoái vốn.
mua cổ phần, phần vốn góp vào của doanh nghiệp nhà nước đầu tư vào doanh nghiệp khác, thực hiện thoái vốn.
Nhằm góp phần đẩy nhanh tiến độ cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Thông tư này có hiệu lực kể từ ngày 13 tháng 5 năm.
Tổng giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế IMF Christine Lagarde cho biết khi các quan chức nhóm họp năm trước,
Nền kinh tế toàn cầu đang cùng tiến lên, tuy nhiên hiện nay 70% nền kinh tế toàn cầu đang tăng trưởng chậm hơn.
Thế giới đang đối mặt với một thời điểm bất ổn, với việc 70% nền kinh tế toàn cầu rơi vào tình trạng tăng trưởng chậm.
Vốn có thể tồi tệ hơn do những vết thương tự chuốc lấy như những cuộc chiến tranh thương mại không cần thiết.
Mặc dù IMF dự đoán tốc độ tăng trưởng mạnh mẽ trở lại vào năm tới.
Song nhiều rủi ro có thể bất ngờ làm thay đổi dự báo.
Những rủi ro này bao gồm những căng thẳng thương mại chưa được giải quyết.
Những gánh nặng nợ cao với mỗi quốc gia và các tập đoàn.
Và các sai lầm chính trị như sự rút khỏi Liên minh châu Âu của Anh.
Theo báo cáo mới nhất của WB cho thấy lượng kiều hối gửi về các nước có mức thu nhập trung bình.
Hoặc thấp hơn trong năm 2018, đạt khoảng 529 tỷ đô la Mỹ, tăng 9,6% so với năm trước đó.
Và đây được xem là một con số kỷ lục.
Ở châu Á thì lượng kiều hối đổ về Nam Á tăng 12% lên mức 131 tỷ đô la Mỹ.
Trong khi khu vực Đông Á chứng kiến mức tăng 7%.

Còn ở châu Âu, khu vực Nam sa mạc Sahara châu Phi cũng có mức tăng kiều hối ấn tượng 10% lên 46 tỷ đô la Mỹ.
Không tính Trung Quốc thì lượng kiều hối gửi về các nước lên tới 462 tỷ đô la Mỹ.
Đáng kể hơn nhiều so với các khoản đầu tư trực tiếp nước ngoài trong giai đoạn này.
Theo ước tính của World Bank, lượng kiều hối gửi về các nước nghèo và đang phát triển.
Trong năm 2019 sẽ tiếp tục tăng lên, lên mức 550 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên thì World Bank cũng cho rằng.
Nhiều ngân hàng và các tổ chức làm dịch vụ chuyển tiền đang tính mức phí quá cao.
Trên thực tế thì mức phí trung bình của các ngân hàng áp dụng trong quý đầu tiên của năm 2019 là 11%.
Trong khi tại bưu điện là 7%.
Thưa quý vị, việc cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước thoái vốn năm 2018 chậm.
Đã tạo ra sức ép rất lớn đến kế hoạch của năm 2020.
kéo theo nguy cơ vỡ kế hoạch cả giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Trong những cuộc họp gần đây, lãnh đạo chính phủ đều nhấn mạnh về việc tháo gỡ khó khăn.
Để tiếp tục đẩy mạnh quá trình này.
Theo kế hoạch giai đoạn 2017-2020 sẽ cổ phần hóa 127 doanh nghiệp nhà nước.
Cụ thể năm 2017 cổ phần hóa 44 doanh nghiệp, năm 2018 cổ phần hóa 64 doanh nghiệp.
Năm 2019 cổ phần hóa 18 doanh nghiệp, năm 2020 cổ phần hóa một doanh nghiệp.
Tuy nhiên, kết quả thực hiện đến thời điểm hiện nay là khá hạn chế.
Lũy kế giai đoạn 2016-2018, cả nước đã thoái được 22.064 tỷ đồng, thu về 165.959 tỷ đồng.
Trong đó thoái vốn nhà nước tại 78 doanh nghiệp thuộc quyết định số 1232 QĐ-TTg ngày 17 tháng 8 năm 2000.
Của Thủ tướng Chính phủ với giá trị 3.790 tỷ đồng, thu về 7.107 tỷ đồng.
Thoái vốn nhà nước tại các doanh nghiệp ngoài quyết định số 1232 QĐ-TTg.
Thoái 3.785 tỷ đồng, thu về 110.392 tỷ đồng, bao gồm khoản thoái 3.436 tỷ đồng.
Thu về 109.965 tỷ đồng tại Sabeco.
Các tập đoàn tổng công ty nhà nước thực hiện thoái 14.488 tỷ đồng, thu về 48.456 tỷ đồng.
Qua rà soát, đôn đốc kiểm tra chúng thấy là rất chậm ở các địa phương.
Trách nhiệm của chính quyền địa phương theo luật đất đai.
Vấn đề này địa phương phải sớm trả lời cho doanh nghiệp.
Theo quy định là 30 ngày, nhưng thường có những dự án thì có những cái phương án sử dụng đất thì hàng tháng trời.
Và có thể 6 tháng đến 9 tháng vẫn chưa xong.
Chính đấy là một trong những cái mà chúng tôi nói là nó làm chậm tiến độ cổ phần hóa.
Và hơn nữa thì khi mà triển khai đấy, thì về phía doanh nghiệp thì cũng không lường trước được những cái quy mô của doanh nghiệp mình.
Về vấn đề quy mô về các quản lý đất đai, tài sản.
Dẫn đến là còn nghĩ là nó nhanh.
Khi bắt tay vào việc rồi thì mới thấy là nó phức tạp và vấn đề nó kéo dài.
Chính vì thế cho nên khi đưa ra cái tiến độ cổ phần hóa là nó không khả thi.
Lý giải về nguyên nhân khiến doanh nghiệp chật vật thoái vốn, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước trong thời gian qua.
Theo lãnh đạo Cục Tài chính Doanh nghiệp Bộ Tài chính, do vướng mắc đất đai, tài chính nên cần thời gian để xử lý.
Việc ra soát phê duyệt phương án sử dụng đất của nhiều doanh nghiệp quy mô lớn gặp khó khăn về quy trình, thủ tục.
Đồng thời, tỷ lệ vốn nhà nước trong phương án cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước còn cao.
Dẫn đến giảm sức hút đối với các nhà đầu tư trong mua cổ phần.
Bên cạnh đó, những dự án thua lỗ khó khăn nên nhà đầu tư không mua.
Yêu cầu các bộ ngành chức năng khẩn trương tổng hợp ý kiến kiến nghị của tập đoàn tổng công ty.
Nhà nước để trình cấp thẩm quyền sửa đổi ngay các quy định liên quan đến xác định giá trị quyền sử dụng đất.
Giá trị doanh nghiệp, quy trình cổ phần hóa, thoái vốn, các quy định về tài chính, tiền lương, đăng ký, niêm yết.
Quyền và trách nhiệm của doanh nghiệp, cơ quan quản lý đại diện.

Bộ nào thì bộ nào đứng ra giải quyết, chứ không phải là người ta gửi thì không có hồi âm cho các đồng chí trong quá trình cổ phần hóa hay tái cơ cấu. Năm 2000.
Mười chín các bộ ngành địa phương, tập đoàn kinh tế, tổng công ty nhà nước, doanh nghiệp nhà nước.
Phải hoàn thành việc phê duyệt hoặc trình cấp có thẩm quyền phê duyệt phương án cơ cấu lại các doanh nghiệp thuộc lĩnh vực quản lý.
Thủ trưởng, người đứng đầu các bộ ngành địa phương, Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp chịu trách nhiệm đôn đốc.
Triển khai thực hiện đúng tiêu chí phân loại doanh nghiệp nhà nước, doanh nghiệp có vốn nhà nước đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Đồng thời, các doanh nghiệp nhà nước thuộc diện cổ phần hóa cần khẩn trương giả soát toàn bộ quỹ đất đang quản lý, sử dụng.
Để lập phương án sử dụng đất theo quy định của pháp luật đất đai, trình Ủy ban nhân dân cấp tỉnh về phương án và giá đất.
Để cấp có thẩm quyền phê duyệt trước khi tổ chức xác định giá trị doanh nghiệp cổ phần hóa theo đúng quy định.
Chúng tôi cho rằng là giải pháp quan trọng nhất hiện nay là chúng ta phải bắt được bệnh rồi.
Đó là vấn đề là trong khâu đất đai thì chúng ta sẽ tập trung rốt ráo và quyết liệt đôn đốc kiểm tra.
Và kịp thời có những cái chỉ đạo chấn chỉnh cái việc mà phê duyệt cái phương án sử dụng đất sau cổ phần hóa.
Để đẩy nhanh cái tiến độ phương án này thì mới tiến hành các bước sau của cổ phần hóa.
Vấn đề thứ hai nữa là chúng ta đẩy mạnh cái việc mà sau cổ phần hóa niêm yết trên thị trường chứng khoán.
Và tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát, công khai minh bạch các trường hợp mà làm chậm.
Những trường hợp mà cố tình không muốn làm.
Để tạo điều kiện để doanh nghiệp niêm yết, đăng ký giao dịch và lên Upcom.
Vừa qua, Bộ Tài chính đã ban hành thông tư số 132019 TT-BTC ngày 15 tháng 3 năm 2000.
Về việc sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư số 180/2015 tt-btc ngày 13 tháng 11 năm 2015.
Hướng dẫn về đăng ký giao dịch chứng khoán trên hệ thống giao dịch cho chứng khoán chưa niêm yết tại Upcom.
Nội dung thông tư số 13 quy định rất rõ.
Doanh nghiệp nhà nước mà IPO cũng có thể coi là công ty đại chúng rồi.
Còn điều kiện để thành công ty đại chúng là phải đăng ký giao dịch và vào thị trường Upcom.
Như vậy, có thể thấy cơ chế chính sách về cổ phần hóa, thoái vốn doanh nghiệp nhà nước đã được sửa đổi bổ sung.
Hoàn thiện nhằm tạo cơ sở pháp lý để đẩy nhanh tiến độ cổ phần hóa, thoái vốn và hạn chế thất thoát vốn tài sản nhà nước.
Trong quá trình cổ phần hóa, thoái vốn, tạo điều kiện thuận lợi cho việc bán cổ phần và thu hút được các nhà đầu tư có tiềm năng.
Chủ trương hợp lý, chính sách hỗ trợ phù hợp và môi trường kinh doanh thông thoáng sẽ tạo động lực cho hộ kinh doanh cá thể mạnh dạn chuyển đổi lên doanh nghiệp.
Các hộ kinh doanh cá thể là nhóm đối tượng người nộp thuế có số lượng lớn nhưng số thuế đóng góp vào tổng số thu ngân sách còn thấp, dưới 2%.
Trong khi cơ quan thuế hiện tốn nhiều nhân lực vào các công tác nghiệp vụ này.
Để thúc đẩy hoạt động kinh doanh ngày càng minh bạch, một trong những biện pháp là vận động, khuyến khích hộ kinh doanh lên doanh nghiệp.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng.
Việc chuyển đổi hộ kinh doanh lên thành doanh nghiệp không thể thực hiện bằng các biện pháp mang tính hành chính.
Thay vào đó, cần thực hiện những giải pháp mang tính tư vấn, đồng hành cùng các hộ kinh doanh trong quá trình kinh doanh.
Trong đó miễn phí tư vấn, hướng dẫn hồ sơ thành lập doanh nghiệp, miễn lệ phí đăng ký doanh nghiệp và phí công bố thông tin doanh nghiệp lần đầu.
Là những hỗ trợ của nhà nước đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa chuyển đổi từ hộ kinh doanh.
Cái mà chúng ta quan tâm đấy là cái hộ kinh doanh chuyên nghiệp, họ phải đăng ký, họ phải chấp hành.
Phải thực hiện những quy định nhất định của pháp luật và tham gia cái hoạt động kinh doanh.
Bán hàng chuyên nghiệp thì hóa đơn chứng từ nó phải giống nhau, nộp thuế má nó phải không quá khác biệt.
Tất nhiên vì nó có những đặc thù nhất định thì cũng không thể là trùng khớp, nhưng nó phải ở mức độ tương đối.
Thế còn của chúng ta bây giờ thì lại dường như là cái hộ kinh doanh và cái doanh nghiệp tư nhân là hoàn toàn là khác biệt.
Không có bất cứ một cái điểm gì chung nhau cả.
Tuy nhiên thì hiện tại nhiều chính sách khiến cho các hộ kinh doanh cá thể ngần ngại chuyển đổi lên thành doanh nghiệp.
Mặc dù luật đã có những quy định về việc chuyển đổi này.
Liên quan đến chuyển đổi hộ kinh doanh cá thể có nhiều văn bản khác về thuế, kế toán, đất đai, lao động.
Nhưng với tư cách là đạo luật gốc về doanh nghiệp,
Luật doanh nghiệp cần tính đến giải pháp thúc đẩy sự chuyển đổi của hộ kinh doanh cá thể lên thành doanh nghiệp chính thức.
Tạo ra một môi trường kinh doanh thuận lợi và công bằng.
Tăng cường chất lượng quản trị để dần hình thành một thế hệ doanh nghiệp tư nhân đủ lớn, đủ mạnh.
Bộ phận này tham gia rất lớn và đóng cái vai trò rất lớn vào trong các cái hoạt động cái đời sống kinh tế.
Và là một cái nguồn, là cái động lực cho sự tăng trưởng, cái sự phát triển của nền kinh tế Việt Nam.
Nhưng mà hiện nay chúng ta biết thì rõ ràng là hộ kinh doanh cá thể thì không có một cái cơ chế pháp lý.
Một cái khuôn khổ pháp lý nó thực sự đầy đủ và rõ ràng.
Nó không phải là doanh nghiệp, nó không phải là cái loại hình gì cả.
Nó cũng không phải là pháp nhân.
Vậy thì quản lý nó như thế nào?
Vì góc độ là doanh nghiệp nó chỉ xét ở góc độ là gia nhập thị trường.
Nhưng góc độ nó hoạt động thế nào, tồn tại như thế nào.
Thực hiện các nghĩa vụ thuế với nhà nước như thế nào.
Quản lý người lao động nào với bảo hiểm như thế nào.
Thì vì chúng ta chưa có cái quy định của luật doanh nghiệp.
Do đó chúng ta chưa có cái cách quản lý thực sự là hiệu quả đối với hộ kinh doanh.
trên trường hợp
Trên thực tế thì không phải hoạt động làm ăn nào cũng phù hợp với doanh nghiệp.
Trong quá trình làm ăn, các hộ kinh doanh từng bước tích lũy tiền bạc.
Nhận diện được các cơ hội lớn hơn.
Từ đó thôi thúc họ đầu tư thêm để tăng năng lực sản xuất.
Phát triển sản phẩm mới, mở rộng hệ thống phân phối.
Buộc các hộ kinh doanh phải cần đến tư cách pháp nhân để ký kết hợp đồng.
Vay vốn, hưởng chính sách ưu đãi, đưa hàng vào các hệ thống phân phối.
Thuê mướn thêm nhân lực, tự khắc họ sẽ chuyển đổi lên doanh nghiệp. Do vậy, chủ trương này nên xem như là giải pháp góp phần tiếp sức cho.
Kinh doanh, mạnh dạn làm ăn lớn hơn. Doanh nghiệp chỉ sống tốt trong môi trường hội đủ các yếu tố như khách hàng.
Nhà cung cấp cạnh tranh công bằng, có đủ các dịch vụ hỗ trợ liên quan đến vận tải.
Kho bãi, mặt bằng sản xuất, tài chính, viễn thông.
Bên cạnh đó, các địa phương và cơ quan chức năng cần có giải pháp cụ thể.
Để phát triển đồng bộ các thành phần kinh tế và tạo động lực về cầu.
Nghĩa là tạo ra nhu cầu để hộ có thể nhận diện cơ hội phát triển lớn hơn cho doanh nghiệp tư nhân.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự.
Phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.